Thưa quý vị, sau hơn 2 tháng thí điểm mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân của công an phường Tự An.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phát huy hiệu quả, góp phần đảm bảo tình hình an ninh chính trị tại cơ sở.
Tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Và đây cũng là cách đơn vị cụ thể hóa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Những ngày qua, sau giờ hành chính, thay vì trở về nhà quây quần bên mâm cơm gia đình ngày Tết.
Thì cán bộ chiến sĩ công an phường Tự An lại tăng ca làm việc ngoài giờ đến tận tối khuya.
Để phục vụ người dân, doanh nghiệp đến giải quyết các thủ tục hành chính.
Việc làm này của các anh đã được người dân đồng tình đánh giá cao.
Tôi thấy công việc được giải quyết rất là gọn gàng.
Những thắc mắc của tôi thì được trả lời một cách rõ ràng và hướng dẫn một cách chi tiết.
Những ngày nghỉ lễ hay là ngày.
Ngày nghỉ lễ hay ngày thường thì đều vẫn làm việc và trả lời nhiệt tình cho tôi, giải quyết nhiệt tình cho tôi.
Thực hiện mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Ngày 1 tháng 11 năm 2022, Công an phường Tự An được chọn là đơn vị điểm của tỉnh Đắk Lắk để triển khai.
Theo đó, từ 18 h đến 20 h các ngày, từ thứ hai đến thứ sáu và từ 8 h đến 11 h thứ bảy hàng tuần, kể cả ngày nghỉ lễ.
Ngoài tăng ca giải quyết các giấy tờ liên quan đến thủ tục hành chính cho người dân.
Công an phường, cảnh sát khu vực còn tranh thủ xuống cơ sở nắm tình hình, tâm tư nguyện vọng của người dân.
Để từ đó có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn địa bàn mình phụ trách.
Từ khi công an phường có cái chủ trương mà tăng cường an ninh trật tự, làm ngoài giờ để bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương.
Thì như vậy là cán bộ cảnh sát khu vực và lãnh đạo công an phường thì cũng thường xuyên.
Thì cũng xuống với các hộ dân thì tìm hiểu về tình hình của từng hộ dân.
Nhất là cái khu vực mà trọng điểm mà tạm trú tạm vắng nhiều.
Thì tình hình an ninh trật tự thì nó đảm bảo tốt, nghĩa là cái phòng chống tội phạm thì cũng được sâu hơn.
Sau hơn 2 tháng triển khai mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Công an phường Tự An đã tổ chức hơn 200 lượt tuần tra bảo đảm an ninh trật tự.
Phối hợp với các đội.
Nghiệp vụ công an thành phố bắt quả tang một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Xác minh làm rõ một vụ trộm cắp tài sản, bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán.
Tàng trữ pháo nổ trái phép, lập hồ sơ xử lý 15 người nghiện ma túy trên địa bàn.
Nhắc nhở, giải tán nhiều nhóm thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Tiến hành kiểm tra, tuyên truyền hơn 320 lượt hộ kinh doanh trên địa bàn.
Thực hiện tốt các quy định về an toàn phòng cháy và chữa cháy.
Vận động nhân dân tự nguyện giao nộp hàng chục vũ khí, vật liệu nổ trái phép. Thì qua bước đầu triển khai thì đã đạt được một số cái kết quả tích cực với sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ, thì bước đầu đã đạt được kết quả tích cực và được nhân dân ghi nhận đánh giá cao. Bước đầu như vậy thì thời gian tới thì công an phường sẽ tiếp tục triển khai lực lượng, đồng thời đó là mỗi cán bộ chiến sĩ là sẽ tùy theo tình hình địa bàn sẽ nghiên cứu các cái cách làm hay để phù hợp với.
Việc tăng ca và đi đến từng địa bàn dân cư gặp gỡ.
Trò chuyện với nhân dân sẽ mất nhiều thời gian của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Nhưng tin rằng với sự nhiệt tình, cởi mở, gần gũi, thân thiện.
Các anh sẽ được bà con thêm tin yêu, qua đó xây dựng hình ảnh người công an nhân dân.
Gần dân, hiểu dân và vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, cùng với toàn lực lượng công an đang tập trung tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, những cán bộ chiến sĩ công an đang công tác.
Ở địa bàn vùng cao miền núi cũng đang ngày đêm bám bản bám làng.
Kịp thời nắm bắt tình hình và giải quyết ổn định các vụ việc liên quan tới an ninh trật tự.
Trong tiết trời se lạnh, hòa với sắc xuân vùng cao, bước chân của những người chiến sĩ công an.
Vẫn miệt mài tuần tra vì sự bình yên của nhân dân.
Một buổi lên bản của cán bộ chiến sĩ công an xã Thượng Nung.
Huyện Võ Nhai. Ở đây không phải chỗ nào cũng có đường giao thông thuận lợi.
Nhiều hộ đồng bào dân tộc Mông sinh sống trên vùng núi cao.
Để đến được với đồng bào cư ngụ trên các lũng, tròm, xóm, cán bộ chiến sĩ phải vượt qua.
Những đoạn đồi núi, sông suối gập ghềnh, khó đi.
Ở đây các anh công an xã cũng hay xuống bản tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Nhắc nhở bà con không uống rượu say, không trộm cắp tài sản, nhất là không đốt pháo trong dịp Tết này.
Cùng với đó, công an xã đã chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình, kế hoạch bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả đối với các loại tà đạo, đạo lạ, không để các đối tượng xấu.
Xúi giục, lôi kéo đồng bào đi ngược lại với chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhanh chóng xác minh, làm rõ các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Riêng trong dịp Tết Nguyên đán này, cán bộ chiến sĩ trực 70% quân số để giải quyết công việc. Hôm nay vui quá, hôm nay là ngày Tết, chúng tôi vào đây thăm các đồng chí công an xã, tặng quà, bánh chưng để các đồng chí đón Tết. Chúc các đồng chí mạnh khỏe, công tác tốt.
Với tính chất đặc thù của địa bàn vùng cao, miền núi, để đảm bảo an ninh trật tự trong vùng đồng bào.
Dân tộc thiểu số và địa bàn vùng cao, miền núi, lực lượng công an trong đó chủ yếu là.
Công an xã đã phối hợp với các cơ quan ban ngành, đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, tập trung thực hiện các phương án.
Và nhất là cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch cử các lực lượng xuống từng thôn bản cùng bám dân.
Cùng ăn Tết với bà con. Trong đó có việc tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Để nhân dân đón Tết đảm bảo vui tươi, thực hành tiết kiệm. Đồng thời, lực lượng công an cũng qua đó.
Để nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của bà con và cũng nắm bắt tình hình để đấu tranh chống lại các luận điệu.
Tuyên truyền chống lại chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trên những đỉnh núi treo leo, một mùa xuân mới đang tràn về. Tết Nguyên đán Quý Mão năm nay ghi dấu nhiều sự phát triển và đổi mới trên những dẻo cao vùng núi.
Đời sống vật chất và tinh thần của bà con ngày càng được nâng lên, an ninh trật tự được giữ vững ổn định.
Trong sự bình yên nơi núi rừng sơn cước, Tết của đồng bào cũng là Tết của những chiến sĩ công an vùng cao, quân dân sum vầy, hòa hợp.
Thưa quý vị, xuân này những người lính mũ nồi xanh Việt Nam đã tạm gác nỗi nhớ quê hương gia đình để thực hiện sứ mệnh cao cả dưới lá cờ Liên Hợp Quốc.
Cùng lời hứa thiêng liêng của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Và hậu phương của họ năm nay cũng đón một cái Tết thật đặc biệt với sự thiếu vắng người thân nhưng đầy ắp niềm tự hào.
Năm năm kể từ ngày kết hôn, đây là năm đầu tiên anh Nguyễn Hồng Dương đón Tết xa vợ.
Vốn không phải vào bếp làm cơm, nấu cỗ ngày Tết nên năm nay.
Mọi thứ có hơi chút bỡ ngỡ, lóng ngóng đối với người đàn ông này.

nên là cháu cũng không thể làm được rửa bát xăm mâm cỗ
Thì nhiều bát quá cháu không lo được.
Tết đến xuân về, hạnh phúc nào bằng gia đình sum họp.
Thế nhưng vì nhiệm vụ, những người chiến sĩ mũ nồi xanh đã tình nguyện lên đường làm nhiệm vụ.
Tại đất nước Nam Sudan xa xôi, nơi đầy rẫy những bất ổn của chiến tranh.
Nỗi nhớ nhà ngày Tết chỉ có thể sẻ chia qua các cuộc gọi. Chúc mừng năm mới. Chúc cả nhà luôn luôn mạnh khỏe, bình an. Con sang sang đây công tác thì con.
chia quà các cuộc gọi
Chúc thì chúc mạnh khỏe, chúc an khang thịnh vượng.
Nhưng mà đôi khi cũng không có chữ bình an.
Nhưng mà thực ra con thấy là cái bình an nó quan trọng vô cùng.
Ở bên này người dân người ta chỉ cần có hòa bình thôi.
Nên là thì họ sẽ có gần như là tất cả.
Ngày Tết năm mới thì đối với tôi.
Thì cũng rất là muốn nhắn nhủ đến vợ mình.
Là vợ sẽ yên tâm công tác.
Ở nhà thì có ông bà.
Có anh rồi là có các con đang hết sức là ủng hộ em.
Thì em sẽ yên tâm làm việc và yên tâm công tác.
Tết này cũng có những gia đình nhỏ thiếu vắng người chồng.
Vắng các anh, các chị vừa làm mẹ, vừa làm cha, chăm sóc con cái.
Vừa là người con hiếu thảo, thay chồng lo Tết chu toàn nội ngoại hai bên.
Năm nay thì anh đi xa đi công tác.
Tuy nhiên thì.
Cũng cứ yên tâm bởi vì là mình sẽ cố gắng hết sức.
Tất cả những việc nặng trước đây thì đều là do anh đảm nhận.
Thì mình bố trí hài hòa công việc cơ quan để có những cái buổi dành toàn bộ cho gia đình cũng như là cho con.
Lo được cho một cái Tết vẫn vẹn toàn như khi có anh ở nhà.
Các anh cứ yên tâm.
Đã có những người hậu phương, những người vợ, những người chồng, các người con.
Thậm chí là các người mẹ, người bố luôn luôn ở bên cạnh các anh và cổ vũ cho các anh.
Hành trình vì hòa bình không chỉ là hành trình vượt hơn 10.000 cây số từ Việt Nam đến với Cộng hòa Nam Sudan, nơi những chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ.
Đó còn là hành trình của mỗi người lính và cả gia đình họ vượt qua nỗi nhớ người thân, tạm gác những niềm vui, những phút giây bình yên của riêng mình để góp phần tạo ra bình yên cho hàng triệu người.
hành trình vì hòa bình
hành trình vì hòa bình